Ngược về phía Tây Bắc, Hà Giang đang là điểm nóng của dịch bệnh COVID-19.
Với số ca mắc mới trong cộng đồng tăng lên từng ngày.
Y tế địa phương đã hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm lần 2 cho toàn bộ người dân thành phố Hà Giang.
Gần 200 ca F đang được điều trị cách ly tại nhà, chủ yếu ở thành phố Hà Giang.
Bệnh viện Phổi và Trung đoàn 877 là ba nơi đang điều trị tích cực cho gần 700 f tại thành phố.
Hai chốt kiểm dịch y tế liên ngành đã được thành lập.
Chốt chặn tại quốc lộ 2 và quốc lộ 4C để kiểm soát người ra khỏi vùng dịch.
Hiện tại lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang đang tập trung nguồn lực để truy vết ổ dịch mới phức tạp.
Ở xã Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên với hơn 130 ca mắc trong cộng đồng.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ thường xuyên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại